Ông đã phải làm đủ thứ nghề, từ phụ hồ cho các công trình xây dựng hay bốc xếp hàng hóa tại các bến cảng để những mong được cải thiện hơn.
Tuy nhiên, năm 1984, trong một lần mưu sinh, do bản tính nóng này nên Trịnh Xuân Dũng đã vi phạm pháp luật.
Vậy là cánh cửa cuộc đời rộng mở của chàng trai mới 28 tuổi dường như đã khép lại bằng bản án 25 năm tù giam.

Thứ hai là tự nhiên mình bị sai lầm lớn.
Vì cái lúc bồng bột, lúc tôi còn thanh niên trẻ.
Hai mấy tuổi, 27, 28 tuổi thì đã vi phạm rồi.
Thế là đâm ra là cũng hối hận.
Tự nhiên tôi cảm thấy là tất cả những tuổi thanh xuân rồi.
Tất cả những cái gì mình đánh mất hết đi rồi.
Khi mà bắt đầu mà anh ấy bị bắt đi tù ấy, năm 84 ấy, thì tôi bắt đầu chửa cháu thứ hai được 2 tháng.
Thì là ai bị bắt thì lúc đầu thì cảm thấy nó rất là hụt hẫng mà nó rất sốc.
Nhưng mà sau rồi vì các con, vì chồng thì tôi cũng cố gắng.
Cố gắng sống để nuôi các con, đi tác tế cho chồng.
Thời kỳ đó là thời kỳ bao cấp, nó rất là khổ, vất vả lắm.
Đẻ không có một đồng nào.
Thậm chí em nó đi câu được con cá ở ngoài trương, nó về nó cho kho mặn lên để ăn.
Sau này thì dần dần rồi nó cũng quen.
Đi.
Nhờ cải tạo tốt trong trại giam, năm 2004 ông Trịnh Xuân Dũng được nhà nước đặc xá tha tù trước thời hạn 5 năm.
Sau khi trở về nhà, ông Dũng hoàn toàn bỡ ngỡ trước công việc và cuộc sống sinh hoạt đời thường.
Nhiều lúc ông cũng suy nghĩ về tương lai phía trước.
Không biết phải bắt đầu từ đâu, cuộc sống thế nào khi xã hội đã đổi thay rất nhiều.
Bên cạnh đó nhìn cảnh gia đình vợ con thì nheo nhóc, còn những người bạn cùng trang lứa.
Người thì có gia đình ấm êm hạnh phúc, người thì đã trở thành những ông chủ thành đạt.
Và điều này vô hình chung đã trở thành mối ngăn cản ông trở về với cuộc sống thực tại.
Nói thật là về xấu hổ, mặc cảm.
Là xấu hổ nhất là đối với gia đình.
Các em toàn quân đội rồi công an rồi gia đình cách mạng.
Mình là anh cả.
Thế đâm là cũng rất xấu hổ.

Mình hòa đồng được.
Gần nửa đời người phải đối mặt với bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Bên cạnh đó, khi trở về địa phương, nhiều lúc ông Dũng cũng luôn cảm thấy tự ti.
Mặc cảm và sợ những ánh mắt chỉ thị của bà con lối xóm.
Vào thời điểm khó khăn nhất, ông Dũng đã được các cán bộ chiến sĩ công an phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả thường xuyên tới nhà động viên.
Đồng thời tin tưởng giới thiệu ông tham gia vào đội trật tự viên của phường.
Qua đó bước đầu giúp ông vượt qua mọi rào cản, khó khăn trong cuộc sống.
Đồng thời nhanh chóng tái hòa nhập với cộng đồng.
Khi tôi được Đảng ủy địa phương cũng như.
Đồng chí trưởng công an phường giao phối hợp với cảnh sát vực xuống thì lúc đầu xuống thì anh ấy không cho.
Anh ngại tiếp xúc đấy cái việc đó.
Nhưng cũng sau đó gặp gia đình mẹ anh ấy, rồi vợ anh động viên.
Sau đó anh đồng ý tiếp xúc thì lúc đầu anh rất là ngại trong cái việc.
Anh tỏ ra ý nói là cái quá trình anh cải tạo nó dài quá, lâu quá rồi về.
Nhất là bà con hàng xóm rồi cộng đồng ở xung quanh, bà con khối phố ta nhìn anh một mắt khác.
Mà đấy là rất thực sự.
Vì cái đi một án tù bao anh 20 năm trở về địa phương thì anh đều biết rồi.
Một quãng rất là dài thì về anh rất rất là ngại trong việc đó.
Nhưng qua công tác cảm hóa giáo dục thường xuyên, kiên trì.
Nó anh hết ngày hết đêm tôi xuống ngồi tâm sự, anh em tâm sự.
Bảo một là vừa trách nhiệm, thứ hai vừa tình cảm.
Cũng vận động dần dần anh cứ mưa thầm mưa dầm ướt áo thôi, cứ dần dần là anh tiến bộ.
Sau khi thành lập cái đội thanh niên xung kích thì vận động anh vào thì anh tham gia rất tích cực.
Cửa Ông là phường trọng điểm của thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về hoạt động công nghiệp và sinh hoạt văn hóa tâm linh.
Nên lưu lượng người thường xuyên qua lại rất đông đúc, dễ nảy sinh nhiều vấn đề an ninh phức tạp.
Do vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự luôn được các cấp chính quyền thành phố Cẩm Phả đặt lên hàng đầu.
Tạo tiền đề quan trọng thúc đẩy kinh tế xã hội của thành phố phát triển.
Là đội trưởng phụ trách 12 cán bộ trật tự viên, ông Trịnh Xuân Dũng luôn ý thức rõ.
Vai trò trách nhiệm của mình trong công việc bất kể ngày hay đêm.
Khi xảy ra sự việc, ông luôn có mặt kịp thời cùng cán bộ công an phường Cửa Ông trực tiếp xuống địa bàn giải quyết.
Sự tận tâm lòng yêu mến công việc đã giúp ông Trịnh Xuân Dũng quên đi những mặc cảm trong quá khứ để rèn luyện bản thân.
Đền Cửa Ông mà hàng năm thì tổ chức vào Tết, lễ hội.
Nói chung là không những ban quản lý.
Những người phục vụ trong đền đều là có một cái ý thức làm rất là công tác phục vụ rất là tốt.
Còn ngoài ra thì các lực lượng trật tự an ninh rồi công an.
Nói chung là kể cả công an địa bàn cho đến công an bên trên xuống tăng cường xuống đều là có một cái tinh thần rất là đảm bảo an ninh trật tự rất là tốt.
Cho nên là dân người ta đến đây người ta đều có khen ngợi cái là đến đây rất là an toàn.
Trong tất cả các công tác về an ninh trật tự của xã hội.
Có những công việc gì.
Nói thật ra đôi lúc ở khu phố chúng tôi là có những việc cần là vẫn phải nhờ đến đồng chí Dũng vào.
Góc độ tổ trưởng của chúng tôi thì nó thật ra nó cũng nhỏ lắm.
Nếu như không có sự gắn bó của đồng chí công an khu vực và những đồng chí trật tự viên của phường.
Thì đôi lúc công việc nó cũng rất là phức tạp.
Nên là nó cũng được sự rất là nhiệt tình của đồng chí khu vực cũng như đồng chí Dũng là người trật tự viên của phường.
Suy nghĩ từ chính bản thân mình.
Ông Trịnh Xuân Dũng luôn tâm niệm cần giúp đỡ những con người đã từng lầm lỗi hoàn lương.
Có công ăn việc làm ổn định để trở thành người có ích cho xã hội.
Với vai trò là đội trưởng đội trật tự viên phường Cửa Ông.
Ông Dũng luôn chủ động tìm hiểu thông tin, nắm bắt tâm lý của những người được tha tù về địa phương báo cáo chính quyền cơ sở.
Từ đó có kế hoạch thăm hỏi, động viên, giáo dục, giúp họ tự tin hơn trong cuộc sống, nhận thức và tự giác chấp hành quy định của pháp luật.
Mạnh dạn tham gia vào các hoạt động ở địa bàn cư trú.
Hơn 10 năm qua, ông Trịnh Xuân Dũng cùng các thành viên trong đội trật tự viên của phường Cửa Ông.
Đã giúp đỡ được 36 người lầm lỗi tiến bộ trở về địa phương đoàn tụ cùng với gia đình.
Chăm lo phát triển kinh tế, xây dựng đời sống mới, làm nhiều việc có ích cho địa phương.
Phường Cửa Ông mới lấy vào để làm trật tự.
Thì anh ấy có bảo là anh ấy sẽ đi làm cho phường.
Thì.
Tôi cũng bảo thôi.
Anh bảo làm đấy thì cũng chẳng có lương mấy đâu.
Thế tôi bảo thôi.
Anh ở trong ấy bao nhiêu năm rồi, bây giờ anh về.
Thì anh cũng tham gia với công tác với xã hội.
Cái thứ nhất là anh được khuây khỏa.
Nó đỡ buồn mà đỡ bị áp lực.
Cái thứ hai nữa là dù sao đi chăng nữa cũng góp được một phần nào cho xã hội.
Tôi bị mất nhiều quá rồi.
Thứ nhất là con về thì con cái lớn hết rồi.
Thế mà giờ về mà bố mà cứ lang thang.
Thang hay không làm cái gì.
Với sức khỏe yếu thì tôi quyết định tôi.
Vì công an thành phố Cẩm Phả cũng như là phường Công thành lập cái đội trật tự viên.
Nên là tôi viết đơn tôi xin vào.
Tôi tham gia chính thức là từ tháng 9 năm 2007 đến bây giờ.
Công việc thì nói thật là cái này là phải đam mê.
Và thứ hai phải là nói thật là phải có tâm huyết.
Còn để mà tính về đồng lương với lại tất cả những cái phụ cấp thì nó ít lắm.
Vì tại sao là bán chuyên trách.
Thế nên ra quan trọng là cái đam mê.
Thứ hai là cái cảm của mình là mình say mê cái vấn đề này.
Đã bước sang nửa cuối của một đời người.
Câu chuyện của ông Trịnh Xuân Dũng đã giúp cho những người đồng cảnh ngộ hiểu ra một điều rằng.
Sự tỉnh ngộ và trở về với cuộc sống đời thường không bao giờ là muộn.
Và có một điều chắc chắn rằng.
Cuộc đời không có con đường nào là bế tắc hay tuyệt vọng.
Luôn có ánh sáng cho chỗ tối tăm nhất.
Chỉ cần hy vọng và có quyết tâm thay đổi.
Thì khó đến đâu cũng đều có thể làm được.